Thưa quý vị và các bạn, như một điệp khúc quen thuộc.
Cứ mỗi khi chúng ta tiến hành đại hội đảng các cấp, tiến tới đại hội đại biểu toàn quốc của đảng.
Thì các thế lực thù địch phản động, những phần tử cơ hội chính trị lại gia tăng các hoạt động tuyên truyền.
Kích động, xuyên tạc, chống phá một cách quyết liệt.
Đặc biệt, chúng triệt để lợi dụng chủ trương lấy ý kiến xây dựng dự thảo văn kiện Đại hội Đảng các cấp.
Nhất là dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng để chống phá.
Đề cập đến vấn đề này, trong một bài viết của các tác giả tiến sĩ Nguyễn Viết Hiền và tiến sĩ Bùi Thị Hoàn.
Đăng tải trên tạp chí Quốc phòng Toàn dân điện tử có tiêu đề.
Cảnh giác với thủ đoạn lợi dụng góp ý vào các văn kiện Đại hội 13 của Đảng để chống phá.
Các tác giả đã khẳng định.
Tất cả lợi ích của Đảng ta đều vì dân và mọi quyết sách của Đảng cũng xuất phát từ nhân dân.
Với quan điểm đó, trước thềm đại hội 13 của Đảng.
Đảng ta trân trọng xin ý kiến của nhân dân để nghiên cứu xây dựng chủ trương đường lối lãnh đạo.
Cho sát đúng với sự phát triển của thực tiễn.
Song lợi dụng việc này, các thế lực thù địch ra sức xuyên tạc chống phá quyết liệt quan điểm nhân văn đó.
Bởi vậy, cảnh giác và đấu tranh vạch trần các thủ đoạn đó là nhiệm vụ rất quan trọng hiện nay.
Các tác giả bài viết đã phân tích và chỉ rõ các cách thức thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch phản động qua các khía cạnh là.
Tập trung chống phá đường lối quan điểm Đại hội 13 của Đảng. 2.
Lợi dụng việc chống tham nhũng để chống phá văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Công kích xuyên tạc về công tác nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Cũng đề cập đến vấn đề này, trên tạp chí Quốc phòng Toàn dân điện tử còn có bài viết của tác giả Phiếm Đình với tiêu đề.
Sự thật cái gọi là góp ý tâm huyết.
Trong đó tác giả khẳng định.
Ý kiến đóng góp xây dựng dự thảo của các văn kiện Đại hội Đảng là một công việc hệ trọng của Đảng.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh từng khẳng định.
Có dân chủ mới là cho cán bộ và quần chúng đề ra sáng kiến.
Thực hành dân chủ là cái chìa khóa vạn năng có thể giải quyết.

Thực tiễn lãnh đạo cách mạng, Đảng ta luôn khuyến khích coi trọng tiếp thu các ý kiến phản biện, góp ý.
Xuất phát từ cái tâm trong sáng, mang tinh thần xây dựng nhằm mở rộng dân chủ.
Củng cố, phát triển lý luận, hiến kế xây dựng chủ trương, đường lối lãnh đạo.
Trong các văn kiện qua các kỳ đại hội, Đảng ta luôn coi trọng yếu tố phản biện xã hội.
Cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Bổ sung phát triển năm 2011 khẳng định.
Đảng tôn trọng tính tự chủ, ủng hộ mọi hoạt động tự nguyện tích cực.
Sáng tạo và chân thành lắng nghe ý kiến đóng góp của mặt trận và các đoàn thể.
Đảng, nhà nước có cơ chế, chính sách tạo điều kiện để mặt trận và các đoàn thể nhân dân hoạt động có hiệu quả.
Thực hiện vai trò giám sát và phản biện xã hội.
Tại các kỳ họp của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng luôn nhấn mạnh.
Việc lấy ý kiến đóng góp tại.
Đại hội Đảng bộ các cấp và của các tầng lớp nhân dân là hết sức quan trọng.
Thể hiện ý Đảng, lòng dân, có giá trị thực tiễn phong phú sinh động.
Để Trung ương nghiên cứu, tiếp thu hoàn thiện dự thảo các văn kiện.
Vì vậy, việc lấy ý kiến của các cấp ủy, tổ chức đảng và cán bộ đảng viên phải vừa sâu vừa rộng.
Các ý kiến phải đóng góp thiết thực, góp phần nâng cao chất lượng dự thảo các văn kiện.
Thể hiện rõ sự tâm huyết trách nhiệm với Đảng, với đất nước.
Tổ chức tốt việc xin ý kiến vào dự thảo các văn kiện của Đảng.
Cũng là biện pháp thiết thực nhằm ngăn chặn những âm mưu thủ đoạn lợi dụng công việc ý nghĩa này để chống phá.
Cần khẳng định rằng, mở rộng dân chủ, phát huy trí tuệ, tâm huyết, sự sáng tạo của các cấp ủy, tổ chức đảng, đảng viên.
Góp ý xây dựng dự thảo các văn kiện của Đảng.
Là chủ trương đúng đắn nhất quán của Đảng và là việc làm cụ thể khẳng định bản chất của chế độ ta.
Phát huy dân chủ, huy động sức sáng tạo của toàn đảng, toàn dân.
Cũng là bài học kinh nghiệm quý báu rút ra từ thực tiễn quá trình lãnh đạo cách mạng của Đảng ta.
Phát huy dân chủ vừa là mục tiêu vừa là động lực của sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Với tinh thần ấy, Đảng ta xác định tổ chức lấy ý kiến xây dựng dự thảo văn kiện Đại hội Đảng các cấp.
Đặc biệt là Đại hội 13 của Đảng.
Là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đây là công việc rất hệ trọng.
Mang tính quyết định đến tương lai phát triển của đất nước.
Chúng ta đang sống trong thời đại của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Với sự can thiệp ứng dụng mạnh mẽ và toàn diện công nghệ thông minh vào các lĩnh vực đời sống xã hội.
Môi trường phản biện xã hội ngày càng cởi mở, thông thoáng và tiện lợi.
Bầu không khí dân chủ, tự do ngôn luận.
Giúp cho Đảng, nhà nước và các tổ chức trong hệ thống chính trị của đất nước.
Có được những hội nghị diên hồng của thời đại mới.
Với tinh thần toàn dân lo việc nước, toàn dân bàn việc đảng.
Bởi nhân dân ta luôn tin yêu Đảng.
Và mọi hoạt động của Đảng ta đều vì lợi ích của nhân dân, vì đất nước.
Vì thế, Đảng ta luôn trân trọng tiếp thu ý kiến phản biện tâm huyết để xây dựng Đảng vững mạnh.
Xứng tầm là người lãnh đạo, người đầy tớ của nhân dân.
Đặc biệt trong thời điểm diễn ra Đại hội Đảng.
Các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Những ý kiến của cán bộ đảng viên giúp cho đại hội các cấp tiếp thu trí tuệ tập thể.
Trong xây dựng báo cáo chính trị.
Đề ra mục tiêu, phương hướng, giải pháp lãnh đạo nhiệm kỳ mới.
Đáp ứng yêu cầu phát triển.
Với một thái độ trung thực, thẳng thắn.
Đảng ta luôn mở rộng, phát huy dân chủ.
Tiếp thu sự tư duy phản biện có cơ sở khoa học.
Có lý lẽ thuyết phục.
Có chiều sâu văn hóa.
Có sự cân nhắc lợi hại trước sau.
Có sự cảnh tỉnh, cảnh báo cần thiết.
Những ý kiến đóng góp thể hiện tâm tầm tài.
Của mọi cán bộ đảng viên có trách nhiệm.
Đối với vận mệnh chế độ và tương lai đất nước.
Vì nước, vì dân.
Để đưa ra chủ trương lãnh đạo.
Và những quyết định hợp thời, đúng lúc.
Về sự thực của cái gọi là góp ý tâm huyết.
Tác giả Phiếm Đình chỉ rõ.
Dưới hình thức gửi thư, trao đổi.
Để góp ý tâm huyết cho Đảng.
Nhân mỗi kỳ đại hội đảng.
Đã trở thành hoạt động mang tính truyền thống của họ.
Nhìn vào những bản góp ý được chuẩn bị công phu.
Lập luận không kém phần logic.
Với những câu từ được trau chuốt bóng bẩy ấy.
Nếu ai đó non kém về nhận thức chính trị.
Sẽ rất dễ lầm tưởng.
Và cho đấy là sự góp ý trách nhiệm, tâm huyết.
Nhưng thực chất.
Đó là những luận điệu hết sức sai trái.
Và cực kỳ nguy hiểm.
Cách thức thể hiện những nội dung ấy.
Cũng chẳng có gì mới.
Có chăng chỉ là sự thay đổi.
cách diễn đạt tâm huyết
Bằng những xảo ngữ.
Ngôn từ hoa mỹ, bóng bẩy.
Nhằm tăng thêm độ tinh vi thâm hiểm.
Trong mưu đồ chống phá.
Để dễ bề đánh lừa dư luận.
Và đó chỉ là vấn đề đã trở nên.
Cũ rích từ nhiều kỳ đại hội trước.
Được diễn đạt lại.
Với giọng điệu mới tinh vi.
Được che đậy bởi nghệ thuật sử dụng.
Ngôn từ trau chuốt, hoa ngôn, xảo ngữ.
Hòng đánh lừa.
Hoặc lôi kéo những người nhẹ dạ cả tin.
Theo ý đồ chính trị của họ.
Thông qua các trang mạng xã hội.
Blog hải ngoại.
Họ đăng tải bản góp ý cho Đại hội 13.
Trong đó họ trình bày những nội dung như.
Đánh giá về tình hình mới.
Rồi tự cho mình là uyên bác khoa học.
Họ phán bừa là.
Việc soạn thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Không có gì mới.
Vẫn kiên định với hệ thống lý luận lỗi thời.
Họ cho rằng những quan điểm mục tiêu.
Nhiệm vụ giải pháp trong báo cáo chính trị.
Chỉ là sự sao chép các văn kiện đại hội.
Mang tính chủ quan.
Thể hiện ý chí của thiểu số.
Chỉ là sự khoa trương hoa mỹ.
Về thành tựu thời kỳ đổi mới, v v.
Từ đó, họ quy kết đảng.
Giác ngộ yếu kém.
Yếu tố dân tộc dân chủ.
Dẫn đến sự thất bại nghiêm trọng.
năm năm xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong phát huy sức mạnh quốc gia.
Và giả bộ.
Khẩn thiết kiến nghị rằng.
Chừng nào ở Việt Nam chỉ có độc tài.
Độc nhất một đảng lãnh đạo.
Thì chừng đó không thể.
Nói tới một nền dân chủ chân chính được.
Ở Việt Nam muốn phát triển.
Muốn có dân chủ thực sự.
Thì phải hội nhập vào xu thế đa đảng.
Xã hội dân sự như nước ngoài.
Nhiều phần tử cơ hội chính trị.
Theo đóm ăn tàn, té đứt theo mưa.
Bôi nhọ Đảng, phủ nhận vị trí.
Vai trò cầm quyền qua cái gọi là.
Góp ý tâm huyết.
Thậm chí là kẻ trở cờ phản đảng.
Đã xuyên tạc.
Chủ nghĩa Mác Lênin như một cây mảnh che mắt.
Vì sự kiên trì Mác Lênin như một cái chụp lên đầu.
Trong chế độ độc đảng toàn trị Việt Nam.
Thì làm gì có dân chủ.
Do đó không cần đảng lãnh đạo.
Như vậy có thể thấy.
Mục tiêu của những luận điệu dưới bác.
Góp ý tâm huyết nêu trên.
Thực chất là mưu toan xóa bỏ vị trí.
Vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Được quy định trong điều 4.
Hiến pháp.
Đòi đa nguyên chính trị, đa đảng đối lập.
Xây dựng nhà nước dựa trên nền tảng.
Xã hội dân sự.
Nhằm lật đổ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Mà nhân dân ta đang dày công xây dựng.
Đó chính là sự thật.
Của cái gọi là.
Góp ý tâm huyết.
Để nêu cao tinh thần cảnh giác.
Với chiêu trò núp bóng góp ý tâm huyết.
Tác giả bài viết khẳng định.
Việc quan tâm đến vận mệnh của Đảng.
Của đất nước.
Là quyền nhu cầu chính đáng.
Của mỗi người dân.
Đồng thời đó cũng là một trong những biểu hiện tình yêu với Đảng.
Với Tổ quốc.
Nhưng sự quan tâm.
với tổ quốc
với tổ quốc
Tình yêu đó.
Chỉ thật sự có ý nghĩa.
Khi người dân tham gia phản biện.
Đóng góp ý kiến cho Đảng, Nhà nước.
Cấp ủy chính quyền các cấp.
Phải xuất phát từ cái tâm trong sáng.
Thái độ chuẩn mực, động cơ lành mạnh.
Và hướng đến những mục tiêu chung.
Lợi ích chung.
Của quốc gia dân tộc.
Còn những ý kiến.
Biện ít phản nhiều.
Thiếu tính xây dựng.
Và mang tính kích động.
Nhằm làm rối ren thêm tình hình.
Thì chúng ta phải kiên quyết.
Vạch mặt chỉ tên để từ đó đấu tranh.
Mỗi cán bộ, đảng viên và từng người dân.
Khi tiếp cận với những thông tin.
Tài liệu phát tán trên mạng.
Cần phải tỉnh táo nhận diện.
Đâu là thông tin tốt.
Đâu là thông tin xấu.
Đâu là thông tin có cơ sở.
Đâu là thông tin xuyên tạc, bịa đặt.
Tránh bị cuốn theo những giọng điệu.
Mỹ miều xảo trá của các thế lực.
Thù địch và những phần tử cơ hội.
Mà dẫn tới tư tưởng hoài nghi.
Hoang mang, dao động.
xuyên tạc miệng đặt
Suy giảm niềm tin với Đảng và chế độ.
Từ nay đến Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng.
Môi trường phản biện xã hội.
Sẽ tiếp tục mở rộng đi vào chiều sâu.
Thông qua truyền thông và mạng xã hội.
Tinh thần dân chủ.
Trong tham gia góp ý phản biện xã hội.
Sẽ diễn ra sôi nổi.
Đảng ta luôn tiếp thu các quan điểm.
Ý kiến phản biện tâm huyết, có trách nhiệm.
Mỗi cán bộ, đảng viên.
Cần thấm nhuần.
Quán triệt sâu sắc quan điểm.
Phản biện là để.
Đi đến thống nhất tư tưởng và hành động.
Vì mục tiêu xây dựng và phát triển.
Ứng xử và thể hiện đúng mức.
Xứng tầm trong đời sống xã hội và môi trường truyền thông.
Tỉnh táo nhận diện.
Tránh bị cuốn vào trận địa.
Xảo trá của các thế lực thù địch phản động.
Cơ hội chính trị.
Dẫn tới tư tưởng hoài nghi.
Hoang mang, giao động.
Suy giảm niềm tin với Đảng.
Những ý kiến, hành vi đi ngược lại.
Đường lối của Đảng.
Đi ngược lại lợi ích dân tộc và toàn dân.
Đều là những thứ ngụy phản biện.
Núp bóng lợi dụng môi trường dân chủ.
Để ký sinh tư tưởng chống đối.
Chúng ta cần nêu cao cảnh giác.
Kiên quyết phủ nhận hành vi lợi dụng.
Sự góp ý với Đảng.
Để chống phá, góp phần bảo vệ vững chắc.
Nền tảng tư tưởng của Đảng.
Tổ chức thành công đại hội các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trở lại với bài viết của tiến sĩ Nguyễn Viết Hiền.
Và tiến sĩ Bùi Thị Hoàn.
Các tác giả đã khẳng định.
Các văn kiện trình đại hội 13 của Đảng.
Được các tiểu ban văn kiện chuẩn bị công phu.
Qua nhiều lần lấy ý kiến Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương.
Các bộ ngành.
Và đang tiến hành lấy ý kiến tham gia.
Của cán bộ đảng viên, tổ chức đảng các cấp.
Và toàn dân.
Trung ương sẽ bình tĩnh lắng nghe.
Trân trọng cân nhắc thật kỹ.
Tiếp thu tối đa mọi ý kiến.
Để hoàn thiện và trình Đại hội mười ba.
Xem xét quyết định.
Chắc chắn văn kiện Đại hội 13.
Sẽ vạch ra được đường hướng đúng đắn.
Để dân tộc ta vững bước trên con đường.
Đi tới văn minh hiện đại.
Và giá trị các văn kiện.
Sẽ là bằng chứng hùng hồn.
Bác bỏ mọi sự xuyên tạc.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.